Ban chỉ huy quân sự huyện Điện Biên và Ủy ban nhân dân xã Pomlot đang lên phương án di rời và hủy nổ quả bom vừa được phát hiện tại khu vực suối Nậm Núa, địa phận bản Pomlot, xã Pomlot, tỉnh Điện Biên.
Trước đó vào sáng ngày 15 tháng 5, người dân bản Pomlot đi bắt cá tại khu vực suối Nậm Núa thì phát hiện một quả bom.
Qua xác minh, quả bom bị ném xuống trong thời kỳ chiến tranh của đế quốc Mỹ ở miền Bắc.
Ban chỉ huy quân sự huyện Điện Biên đã cùng chính quyền xã Pomlot đã tiến hành quây khu vực và phát hiện quả bom và đặt biển cảnh báo nguy hiểm, canh gác nhằm bảo đảm an toàn cho người dân.
Ngày 19 tháng 5 tới đây, Ban Chỉ huy quân sự huyện Điện Biên sẽ tiến hành đào và đưa quả bom đi hủy nổ ở địa phận xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.